Quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Các lực lượng phối hợp Bộ Công an vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc qua mạng Internet trị giá hơn 1.000 tỷ đồng.
Các địa phương miền Trung tập trung lực lượng khắc phục hậu quả do cơn bão số 5 gây ra.
Mở đầu bản tin, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua. Ngày 14 tháng 9, trong khi làm nhiệm vụ, hai chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang, Sơn La là đồng chí Nguyễn Văn Mạnh và đồng chí Quảng Văn Sôm đã anh dũng hy sinh. Chia sẻ mất mát với gia đình các đồng chí, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đặc biệt biểu dương tinh thần tấn công trấn áp tội phạm của các đồng chí để góp phần bảo vệ sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
các bộ công an vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc qua mạng internet trị giá hơn một tỷ đồng
Đại sứ Vương quốc Thái Lan tại Việt Nam tới chào từ biệt.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chúc mừng ngài đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Góp phần làm sâu sắc mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Thái Lan nói riêng.
Tin tưởng rằng thời gian tới, nhất là sau khi kiểm soát được dịch COVID-19, hai bên tiếp tục triển khai các thỏa thuận hợp tác thường niên.
Thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Báo cáo tại phiên họp thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Năm 2020 đã có nhiều chuyển biến tích cực trong công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Giảm 3,19% số vụ phạm pháp hình sự so với cùng kỳ năm trước, giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục mở các đợt cao điểm đấu tranh trấn áp tội phạm, tập trung đấu tranh với tội phạm có tổ chức.
Tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen liên quan đến tín dụng đen, tội phạm sử dụng vũ khí và liệu nổ để gây án.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chủ động phát hiện đấu tranh có hiệu quả với tội phạm kinh tế, buôn lậu, tham nhũng chức vụ.
Tội phạm về môi trường, ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp tại Công an thành phố Hồ Chí Minh, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao nỗ lực của Công an thành phố Hồ Chí Minh. Trên cơ sở đó tiếp tục thực hiện tốt bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là thời điểm trước, trong và sau Đại hội Đảng lần thứ 11 của thành phố Hồ Chí Minh, chủ động dự báo tình hình, các lực lượng triển khai phương án sẵn sàng chiến đấu trên cơ sở phân công cụ thể chức năng nhiệm vụ.
Tập trung đấu tranh với các thế lực chống phá trên không gian mạng, rà soát cơ sở vật chất, vũ khí, trang thiết bị cho cán bộ chiến sĩ, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
5 năm qua, phong trào thi đua trong Công đoàn Công an Nhân dân đã thực sự đổi mới, có nhiều thay đổi tích cực, tạo khí thế thi đua sôi nổi trong đoàn viên người lao động.
Các phong trào thi đua từng bước đi vào thực chất, đúng người, đúng việc, đúng đối tượng và hướng về cơ sở.
Phát biểu tại hội nghị điển hình tiên tiến giai đoạn 2015-2020 và trao giải cuộc thi ảnh nét đẹp đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương những nỗ lực của Công đoàn Công an Nhân dân.
Trong giai đoạn tới, Công đoàn Công an Nhân dân cần tiếp tục bám sát nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và Tổng Liên đoàn.
Cụ thể hóa phong trào thi đua trong lực lượng công an nhân dân trên cơ sở các phong trào của Tổng Liên đoàn chất lượng, hiệu quả.
Kịp thời phát hiện những tấm gương điển hình tiên tiến trong lao động sáng tạo từ cơ sở.
Tuần qua, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tới kiểm tra công tác tại công an một số tỉnh, thành phố.
Như Hải Phòng, Quảng Ninh, Đắk Lắk, Lâm Đồng, Yên Bái, Hà Giang và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Ghi nhận những kết quả và kiến nghị đề xuất của công an các đơn vị địa phương trong 8 tháng qua.
Đặc biệt là trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, triển khai thực hiện một số dự án chuyên đề công tác công an.
Các đồng chí lãnh đạo bộ đặc biệt nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới là bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Và tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp tục học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh gắn với học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân.
Thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chủ động làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Làm tốt công tác hậu cần, tài chính, kỹ thuật, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Dịch COVID-19 đang được kiểm soát tương đối tốt, một số đường bay quốc tế đã được mở trở lại.
Báo cáo tại cuộc họp trực tuyến của Chính phủ về công tác phòng chống dịch bệnh, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, Bộ Công an đã và đang chủ động nghiêm túc phối hợp với các cơ quan liên quan.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt là công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Xử lý nghiêm túc các hành vi vi phạm pháp luật có liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Khi Việt Nam tiếp tục mở lại một số tuyến bay quốc tế, sẽ có những khó khăn trong việc quản lý người nước ngoài nhập cảnh.
Lưu trú, ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh, nhưng Bộ Công an sẽ chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Phát huy hiệu quả cao nhất trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Chúc mừng câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân tại lễ công bố các quyết định về tổ chức của câu lạc bộ.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, để phát triển theo mục tiêu định hướng đã đề ra.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân và các cơ quan liên quan cần nhanh chóng hoàn thiện tổ chức bộ máy, cơ cấu nhân sự.
Quy chế tổ chức hoạt động, có kế hoạch tuyển chọn, quản lý, huấn luyện và đào tạo các tuyến cầu thủ.
Đề xuất quy định nhằm cụ thể hóa cơ chế đặc thù trong hoạt động, tổ chức, đảm bảo tài chính hậu cần đối với câu lạc bộ.
Đội ngũ huấn luyện viên và cầu thủ nỗ lực đoàn kết, khắc phục khó khăn, tập luyện và thi đấu với tất cả quyết tâm.
Giành nhiều thành tích xuất sắc, xây dựng và bảo vệ vững chắc màu cờ sắc áo của bóng đá Công an Nhân dân. Tuần qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến đối với Luật Giao thông Đường bộ sửa đổi và Luật Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ. Tại các phiên
Quan điểm của cơ quan soạn thảo là thực hiện xã hội hóa.
Bộ Công an sẽ đưa ra các tiêu chí sát hạch, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để cấp giấy phép lái xe, hạn chế việc làm giả giấy phép.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh 8 năm tù giam.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các đồng phạm cũng nhận mức án từ 3 năm đến 5 năm tù giam.
Hội đồng xét xử khẳng định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, gây mất lòng tin trong nhân dân đối với các cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên trong quá trình xét xử, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, gia đình có công với cách mạng.
Có nhiều thành tích trong công tác nên có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Từ đó hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh mức án 8 năm tù.
Bị cáo Lê Thị Thanh Thúy, Chủ tịch công ty Hoa Tháng 5, 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường 5 năm tù, tổng hợp với bản án trước là 11 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Hoài Nam, nguyên trưởng phòng quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường, 4 năm tù.
Trương Văn Út, nguyên Phó phòng Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường 3 năm tù, tổng hợp với bản án trước là 8 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Về trách nhiệm dân sự và xử lý vật chứng, hội đồng xét xử tuyên giao Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh thu hồi lại toàn bộ các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và các giấy tờ đã cấp cho công ty La Venue liên quan đến lô đất số 8 12 Lê Duẩn.
Sau phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Không chỉ dư luận trong nước.
Bày tỏ sự đồng tình với bản án dành cho các bị cáo, mà ở ngoài nước, sự nghiêm khắc nhưng cũng đầy tính nhân văn của pháp luật Việt Nam qua vụ án này cũng đã được dư luận đánh giá cao.
Là một Việt kiều Mỹ, hiện đang là chủ nhiệm kiêm phóng viên kênh Văn hóa Việt Nam TV trên YouTube.
Lắng nghe dư luận trong nước và cộng đồng người Việt ở nước ngoài xung quanh diễn biến vụ việc, phiên tòa xét xử vụ án tại Đồng Tâm.
Ông Etcetera Nguyễn đánh giá cao tính nghiêm minh cũng như sự khoan dung của pháp luật Việt Nam.
Đại đa số.
Mà theo tôi quan sát thì ở hải ngoại, ở trong những cộng đồng bên ngoài đấy, thì họ cũng rất là mong muốn cuộc này nó.
Và họ rất cảm thấy phẫn nộ trong cái chuyện mà những người, những cái gia đình của bên Lê Đình ở đó mà bị kích động.
Và cái điều đó thì cái điều mà trong một cái xã hội thì cái chuyện đó thì không thể diễn ra được.
Phần lớn thì tôi nghĩ ở trong nước, theo quan sát của tôi là họ cảm thấy rằng cái vụ Đồng Tâm được giải quyết như thế.
Mang lại ổn định cho xã hội là cái điều cần thiết hơn hết.
Ở góc độ tiếp cận khác.
Luật sư Hoàng Duy Hùng hiện đang sinh sống và làm việc tại Mỹ.
Đã thẳng thắn nhìn nhận vụ án xảy ra tại Đồng Tâm giữa lăng kính pháp luật Việt Nam và Mỹ.
Theo luật sư Hùng, ở Việt Nam, đất đai là của nhà nước, người dân được trao quyền sử dụng.
Ở Mỹ và châu Âu cũng có luật tương tự như vậy.
Đất Đồng Xanh là đất của sân bay Miếu Môn, là đất phục vụ nhiệm vụ quốc phòng.
Hành vi của ông Lê Đình Kình và tổ đồng thuận tổ chức kích động, hăm dọa, lên kế hoạch tấn công lực lượng công an.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Pháp luật nhiều nước trên thế giới đều có chế tài rất nghiêm khắc đối với hành vi tương tự.
Cùng với đó, trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều ý kiến mang tính chất tiêu cực.
Bẻ lái dư luận, hiểu sai bản chất vụ án, công kích gây rối thông tin.
Điều đầu tiên họ muốn đó là biến vụ án hình sự này, vụ án giết ba chiến sĩ công an này trở thành vụ án chính trị.
Nên có những luật sư.
Đang bào chữa cho các bị cáo.
dám viết trên Facebook nói rằng một vụ án mang đầy màu sắc chính trị. Điều đó không đúng.
Nên là sự trái chiều của hải ngoại là một sự bịa đặt, khiêu khích, kích động cho mục tiêu riêng của họ.
Trong lời nói sau cùng trước tòa, nhiều bị cáo đã từ chối luật sư tiếp tục bào chữa cho mình do hành vi vi phạm pháp luật đã quá.

Đều trình bày đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Gửi lời xin lỗi tới gia đình ba chiến sĩ công an đã hy sinh, thể hiện sự ăn năn, hối lỗi.
Xin được hưởng khoan hồng để có cơ hội sớm trở về làm công dân tốt.
Bản án sơ thẩm đã tuyên được đánh giá là đã thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Nhưng cũng mang đậm chất nhân văn, thể hiện sự khoan hồng dành cho các bị cáo.
Từ vụ án xét xử ở Đồng Tâm, đó là tính nhân văn.
Và nhân đạo của nhà nước Việt Nam.
Khi chuyển đổi 19 người từ án giết người sang án chống người thi hành công vụ.
Thì đó là tính nhân văn của tòa án Việt Nam, hợp lòng người, hợp với văn hóa Việt Nam.
Tôi rất hoan nghênh, mong rằng những người được hưởng án treo trở về.
Nên làm lại cuộc đời một cách đàng hoàng, kẻo không quý vị bị xúi giục, lôi kéo.
Nó cũng giúp cho.
Người Việt Nam ở trong nước thấy được cái điều họ cần phải làm.
Và một bài học nữa rút ra cho những người ở hải ngoại là cái sự muốn cho quê hương đất nước Việt Nam.
Muốn cho cái nền dân chủ tư pháp Việt Nam tốt hơn.
Cách đóng góp, cái cách suy nghĩ nó cũng phải thuận chiều và nó cũng mang cái tính tích cực.
Chứ không phải xem đây là một cái cơ hội để mà đả phá, để mà gây cái sự bất ổn định.
Với những cái động cơ như vậy thì tôi cho rằng người Việt Nam sẽ, đại đa số người Việt Nam sẽ không đồng thuận.
Và họ bảo vệ những gì họ đang có.
Và họ bảo vệ cái cuộc sống họ đang càng lúc càng tốt đẹp hơn.
Cho nên cái sự mà phá hoại hoặc là có cái ý định mà muốn đổ dầu thêm lửa vào cái chuyện này.
Tôi cho là nó cũng chỉ là cũng là một cái nỗ lực như những nỗ lực trước đây sẽ không bao giờ thành công được.
Phiên tòa xét xử vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Hoành.
Xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội kết thúc đúng theo tinh thần thượng tôn pháp luật.
Mỗi người dân cần phải tuân thủ pháp luật.
Nắm và hiểu biết về pháp luật.
Tuyệt đối không để kẻ xấu lợi dụng lôi kéo vào những hoạt động vi phạm pháp luật.
Bế Văn Sô, chú tại huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Vừa bị khởi tố để điều tra về hành vi bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và hành vi hiếp dâm.
Vào khoảng 13 h ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Thấy đôi nam nữ đang ngồi chơi tại khu vực đèo Khao Liêu.
Sô bất ngờ lao tới dùng khóa số 8 định khóa tay của nam thanh niên vào xe máy của đôi nam nữ.
Nhưng cả hai đã kháng cự bỏ chạy và đến công an huyện Trùng Khánh trình báo sự việc.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan công an làm rõ.
Trước đó, Sô đã thực hiện hành vi giao cấu trái ý muốn đối với một phụ nữ.
Tuy nhiên do lo sợ nên bị hại không dám tố cáo.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng internet.
Với số tiền giao dịch lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Vừa được Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá thành công.
Đây là 10 đối tượng trong đường dây đánh bạc này.
Thông qua các trang web trung gian như đạiphát365.com, đạiphát68.com, vuađagà.com, hoanggia99.com, đạiloc99.com, sóc đĩa99.com, gà việt68.com hay lô đề99.com.
Các đối tượng đã tổ chức đánh bạc trên các trang web đánh bạc ở nước ngoài.
Qua đấu tranh, cơ quan chức năng đã làm rõ đối tượng Nguyễn Tiến Hưng.
Sinh năm 1980, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Hà Nội.
Cầm đầu và chỉ đạo cùng với đối tượng Nguyễn Ngọc Quân, Nguyễn Tử Việt Anh.
Góp vốn tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng internet. Qua cái hiểu biết về.

để tổ chức đánh bạc hưng và các đối tượng cầm đầu đã thuê dương bảnh tuấn